Thưa quý vị, thời tiết khu vực Bắc Bộ ngày hôm nay được dự báo không chỉ lạnh mà còn có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Vì vậy, quý vị hãy nhớ khoác áo ấm và mang theo ô áo mưa trước khi ra đường.
Vâng, khối không khí lạnh cũng tác động đến cả khu vực miền Trung, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác, gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, 3, phía Bắc đêm và sáng trời rét.
Còn Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ nhiệt độ cao hơn, có nơi trên 30 độ, mưa rào và dông xuất hiện vài nơi.